Thảo luận tại tổ về đề án tổng thể đầu tư phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số, miền núi và vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn giai đoạn
Nhiều đại biểu cho rằng đề án phải đưa ra giải pháp để tạo sinh kế, tăng thu nhập cho người dân, giảm nghèo nhanh, bền vững, giải quyết căn cơ một số yêu cầu bức thiết về đời sống của đồng bào các dân tộc.
Đề án tổng thể đầu tư phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số, miền núi và vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn giai đoạn 2021-2025 được đa số đại biểu Quốc hội nhận định là đề án rất quan trọng, cần thiết phải thông qua.
Đề án đặt ra những mục tiêu như đến năm 2025, thu nhập bình quân của người dân tộc thiểu số tăng gấp 2 lần so với năm 2020.
Đến năm 2030, thu nhập bình quân của người dân tộc thiểu số tăng gấp 2,5 lần so với năm.
2026 không còn hộ đói, giảm 80% hộ nghèo so với năm 2020.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu cho rằng chính phủ phải tính toán trình Quốc hội thông qua nguồn lực thực hiện đề án như thế nào, tránh tình trạng ban hành chính sách mà không có nguồn lực.
Khi nào bảo đảm được nguồn lực thực hiện hãy thông qua chính sách, tránh tình trạng địa phương nào có nguồn lực thì thực hiện được, địa phương nào không có nguồn lực thì không thực hiện được.
Một số ý kiến cho rằng đề án cần có giải pháp thu hút doanh nghiệp đầu tư vào vùng này, quan tâm giải quyết hạ tầng giao thông, tạo ra và giải quyết việc làm tại chỗ cho đồng.